Hàng loạt chính sách mới như cho thuê lại lao động, cộng điểm ưu tiên cho thí sinh có bằng trung cấp nghề.
Cách xác định thời điểm sử dụng nhà ở cũ sẽ chính thức có hiệu lực từ tháng 5 năm hai nghìn.
Nghị định 29 về đơn giản hóa điều kiện giấy phép cho thuê lại lao động có hiệu lực từ ngày 5 tháng 5.
So với trước đây, nghị định mới đã bãi bỏ điều kiện về vốn pháp định 2 tỷ đồng.
Và điều kiện về địa điểm đặt trụ sở, chi nhánh, văn phòng đại diện của doanh nghiệp.
Nghị định 30 sửa đổi Nghị định 99 hướng dẫn luật nhà ở đã bổ sung hướng dẫn cụ thể.
Việc xác định thời điểm bố trí sử dụng nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước.
Nghị định này có hiệu lực từ ngày 5 tháng 5.
Thông tư 03 sửa đổi quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia nêu rõ.
Học sinh trung học phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên có giấy chứng nhận nghề.
Bằng tốt nghiệp trung cấp nghề trong thời gian học trung học phổ thông.
Thì được cộng điểm ưu tiên khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 3 tháng 5.
Theo danh mục thiết bị dạy học tối thiểu lớp 1 mới được ban hành.
Tại thông tư 05 của Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu phải có bộ tranh về phòng tránh bị xâm hại.
Giúp học sinh hình thành năng lực tìm tòi khám phá kiến thức thông qua quan sát.
Vận dụng vào thực tế cuộc sống, thông tư có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra thông tư 06 quy định quy tắc ứng xử.
Trong cơ sở giáo dục mầm non, cơ sở giáo dục phổ thông, cơ sở giáo dục thường xuyên.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 28 tháng 5.
Nghị định 31 quy định chi tiết một số điều và biện pháp tổ chức thi hành luật tố cáo.
Có hiệu lực từ ngày 28 tháng 5.
Một trong những nội dung đáng chú ý của nghị định này là quy định các biện pháp xử lý.
Đối với người tố cáo là cán bộ, công chức, viên chức.